Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, bộ phận không khí lạnh phía Bắc lại có quá trình tăng cường bổ sung xuống phía Nam.
Khiến cho trời chuyển nhiều mây hơn, có mưa, mưa nhỏ rải rác trong sáng mai.
Từ trưa chiều thì trời sẽ tạnh giáo, nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ ở mức là 20 23 độ ở phía Đông Bắc Bộ, trời rét.
Ngày 17 và ngày 18 thời tiết khô hanh, ngày nắng, nhiệt độ tăng lên ngưỡng là 22 đến 25 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong sáng mai sẽ có mưa nhỏ vài nơi, sau đó trời sẽ chuyển tạnh giáo.
Trời rét với nhiệt độ cao nhất không vượt quá mức là 24 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo thì mưa rứt, nhiệt độ sẽ tăng lên, trời chuyển hanh khô và có nắng.
Thời tiết sẽ đỡ rét hơn với nhiệt độ cao nhất là 22 hai mươi sáu độ.
Thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến phía Bắc của Nghệ An chủ yếu chỉ có mưa vài nơi trong sáng ngày mai, trời rét.
Còn từ khu vực phía Nam của Nghệ An đến Thừa Thiên Huế thì sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Nguy cơ ngập úng ở khu vực trũng thấp, lũ quét và sạt lở đất ở khu vực ven sông suối.
Sang ngày 17 và ngày 18 thì mưa sẽ giảm, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới không vượt qua mức 26 độ.
Phía Bắc thấp hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Khánh Hòa sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông trong ngày mai.
Nguy cơ cao xảy ra ngập úng ở khu vực trũng thấp, lũ quét và xa lở đất đá ở khu vực ven sông suối.
Các tỉnh thuộc khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận chỉ có mưa rải rác.
Sang hai ngày 17 và ngày 18 thì mưa sẽ giảm, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở dưới mức là.
30 độ.
Tây Nguyên trong những ngày tới sẽ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Riêng một hai ngày đầu thì khu vực phía đông của Tây Nguyên cục bộ có mưa rông với lượng khá.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này sẽ không vượt quá mức là 32 độ.
Nam Bộ, đặc biệt là các tỉnh thuộc khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Vẫn đều đặn có mưa rào và rông rải rác về lúc chiều tối do hoạt động của rãnh thấp xích đạo.
Đông Nam Bộ ít mưa và ngày có nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ trưa chiều tại đây là từ 31 đến 34 độ.